Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn số 2884 gửi Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Về việc tiếp tục tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất đối với người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Đối với doanh nghiệp gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 đã được tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Thì tiếp tục được tạm dừng đóng đến hết tháng 12 năm 2020.
Đối với doanh nghiệp gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Nay mới bảo đảm đủ điều kiện tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất lần đầu.
Thì thực hiện theo các văn bản hướng dẫn dừng đóng vào hai quỹ nêu trên của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã ban hành.